Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi chương trình thời sự 22 giờ của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, theo thông cáo báo chí của Tổng thư ký Quốc hội, ngày 26 tháng 4 năm 2024.
Căn cứ quy định của pháp luật, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành nghị quyết đồng ý đề nghị của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Về việc khởi tố, bắt tạm giam, khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Dương Văn Thái.
Đại biểu Quốc hội khóa 15 theo quy định của pháp luật, đồng thời tạm đình chỉ việc thực hiện nhiệm vụ quyền hạn.
Của đại biểu Quốc hội đối với ông Dương Văn Thái, đại biểu Quốc hội khóa 15, kể từ ngày có quyết định khởi tố bị can.
Chương trình xin được tiếp tục với các thông tin khác.
Ban quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh cho biết, kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Riêng thứ hai ngày 29 tháng 4 không tổ chức lễ viếng Bác, đã có hơn 61.400 lượt người vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong đó có gần 4 lượt khách nước ngoài.
Mặc dù số lượng người vào lăng viếng Bác đông nhưng ban quản lý lăng đã làm tốt công tác chuẩn bị.
Tổ chức hiệp đồng chặt chẽ giữa các lực lượng trong bảo đảm an ninh, hướng dẫn, đón tiếp.
Trong hai ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã phối hợp với Sở Du lịch Hà Nội.
Cấp phát miễn phí nước uống, bánh ngọt, sữa cho nhân dân, khách quốc tế vào lăng viếng Bác.
Vào lăng viếng Bác, những trái tim đất Việt hướng về Bác kính yêu, tỏ lòng biết ơn, nguyện mãi mãi học tập.
Và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách của người để góp phần xây dựng, phát triển đất nước giàu mạnh.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ nổ lò hơi tại Đồng Nai xảy ra vào sáng nay.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 42 gửi Bộ trưởng các bộ Công an.
Công Thương, Thông tin và Truyền thông, Lao động Thương binh và Xã hội.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Để kịp thời khắc phục hậu quả và có biện pháp ngăn chặn các vụ tai nạn.
Tương tự như vụ nổ lò hơi tại Đồng Nai, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Khẩn trương tổ chức thăm hỏi chú đáo, kịp thời hỗ trợ động viên gia đình và làm các thủ tục liên quan.
Đến nạn nhân tử vong, thăm hỏi, động viên, hỗ trợ và nỗ lực cao nhất cứu chữa các nạn nhân bị thương.
Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Bộ Công Thương phối hợp với các đơn vị liên quan chỉ đạo các doanh nghiệp rà soát kỹ quy định tiêu chuẩn.
Quy trình sản xuất công nghiệp, vận hành lò hơi, kịp thời khắc phục những tồn tại hạn chế.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người lao động.
Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra kiểm tra.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm trường hợp vi phạm quy định về an toàn lao động.
Trong hoạt động sản xuất công nghiệp trên địa bàn, tuyệt đối không để xảy ra trường hợp tương tự.
Cũng trong ngày hôm nay, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai đã có văn bản.
Báo cáo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về vụ tai nạn.
Vụ nổ lò hơi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh Việt Nam.
Vào thời điểm xảy ra tai nạn, tại đây có 42 người làm việc.
Trong quá trình sử dụng, công ty phát hiện có trục trặc về kỹ thuật và đã liên hệ với đơn vị.
Cung cấp thiết bị đến để kiểm tra, bảo dưỡng, sửa chữa vào ngày 30 tháng 4.
Đến sáng mùng 1 tháng 5, cán bộ kỹ thuật của công ty vào kiểm tra vận hành.
Nồi hơi đã phát nổ làm 6 người tử vong, 5 người bị thương, nhà xưởng hư hỏng nặng.
Chiều cùng ngày, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có công văn yêu cầu xử lý nghiêm.
Xem xét trách nhiệm hình sự nếu có trong vụ nổ lò hơi.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Đồng Nai cần kịp thời báo cáo Cục An toàn Lao động.
Và thanh tra Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về việc điều tra, giải quyết vụ tai nạn lao động.
Bảo đảm không để xảy ra vụ việc tương tự.
Trong chiều nay, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đã có báo cáo về tình hình mưa to kèm rông lốc.
Xét trong đêm ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 tại các địa phương thuộc khu vực miền núi phía Bắc.
Tính đến 15 giờ chiều nay mùng 1 tháng 5, mưa to kèm rông lốc, sét tại tỉnh Yên Bái.
Đã làm một người tử vong do sét đánh, 76 nhà bị tốc mái hư hỏng.
Tại tỉnh Lào Cai, dông lốc đã khiến 249 nhà bị tốc mái.
Tại Bắc Kạn, mưa to khiến 280 nhà bị tốc mái hư hỏng.
Tại Tuyên Quang, đêm 30 tháng 4 đã xảy ra mưa rông trên diện rộng.
Làm 678 nhà dân bị tốc mái hư hỏng.
Để chủ động ứng phó với diễn biến thiên tai phức tạp trong thời gian tới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh.
Thành phố theo dõi chặt chẽ thông tin dự báo, cảnh báo thiên tai để chủ động triển khai.
Các biện pháp ứng phó, tăng cường việc bảo đảm an toàn về người trong hoạt động giao thông thủy mùa mưa bão.
Các địa phương tổ chức trực ban, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Trong khi đó, nhận định về hình thái thời tiết tháng 5, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Tại các tỉnh miền Trung Tây Nguyên và Nam Bộ, nắng nóng có xu hướng duy trì ở mức nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia đánh giá trong tháng 5, nhiệt độ trung bình trên cả nước.
Cao hơn so với trung bình nhiều năm từ 1,5 đến 2,5 độ C.
Khu vực Bắc Bộ, các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa đến Phú Yên sẽ xuất hiện nhiều ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
có nơi đặc biệt gai gắt.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục xuất hiện nhiều ngày nắng nóng diện rộng.
Có nơi nắng nóng gai gắt tập trung trong 20 ngày đầu tháng 5.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia lưu ý, trên phạm vi toàn quốc.
Tiếp tục đề phóng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như mưa rông kèm theo lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Các hiện tượng thời tiết nguy hiểm trên có thể ảnh hưởng lớn đến sản xuất và các hoạt động dân sinh.
Với sự thiếu hụt mưa và khả năng nắng nóng xuất hiện nhiều nơi tại các khu vực.
Sẽ làm tăng nguy cơ kéo dài thêm tình trạng khô hạn, thiếu nước và tiềm ẩn các nguy cơ cháy nổ rất cao.
Thưa quý vị, sau kỳ nghỉ lễ dài 5 ngày, người dân từ các địa phương đã bắt đầu quay trở lại thủ đô.
Để chuẩn bị cho ngày làm việc đầu tiên.
Ai nấy đều lỉnh kỉnh đồ đạc, các bến xe thì đông đúc tấp nập.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại bến xe Mỹ Đình, Giáp Bát.
Theo ghi nhận, ngay từ đầu giờ sáng, các bến xe lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội như Giáp Bát.
Mỹ Đình đều trong cảnh đông đúc. Các chuyến xe chật kín liên tục đổ về.
Tuy nhiên, do công tác kiểm tra nghiêm ngặt trên các tuyến đường của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nên tình trạng nhồi nhét khách đã giảm đi nhiều so với thời gian trước.
Ngoài ra hiện tại hầu hết các xe đều áp dụng phần mềm đặt vé online.
Nên người dân cũng nắm bắt được tình trạng số ghế để chủ động phương tiện cho mình. Thì đặt vé thì người ta đặt qua mạng hết rồi, còn ghế không thì nó sẽ hiện ở trên hệ thống nên là đi khá là dễ.
Bến xe cũng đã chuẩn bị tốt các điều kiện để phục vụ hành khách, phối hợp với các lực lượng như công an quận.
Công an phường và thanh tra giao thông để bảo đảm an ninh trật tự cũng như giải tỏa ùn tắc tại khu vực quanh bến. Phía bến cũng đã chủ động xây dựng kế hoạch phối hợp với công an, lực lượng chức năng. Thứ hai là phối hợp với trung tâm điều hành xe buýt của Tổng công ty Vận tải Hà Nội để bố trí các phương tiện xe buýt làm sao đảm bảo phục vụ hành khách khi hành khách từ các tỉnh trở về bến, đảm bảo thuận lợi nhất.
Từ đầu năm đến nay, số lượng người dân chọn phương tiện vận tải hành khách công cộng đã có chiều hướng gia tăng.
Đây cũng là tín hiệu tốt cho thấy công tác phục vụ của bến xe và các nhà xe đã thay đổi, đáp ứng được nhu cầu đi lại của người dân.
Trung tâm Công tác Xã hội Liên đoàn Lao động Tp Hcm vừa cho ra mắt mô hình điểm dừng chân dành cho đoàn viên nghiệp đoàn xe ôm.
Đây sẽ trở thành nơi sinh hoạt, ăn uống, nghỉ ngơi miễn phí cho tài xế xe ôm truyền thống và xe công nghệ.
Có điểm dừng chân hoàn toàn miễn phí, anh Nguyễn Thành Nam rất vui mừng vì từ nay những lúc mệt mỏi đã có chỗ nghỉ ngơi.
Có các điểm dừng chân thì giúp được tài xế là có thể nghỉ ngơi, giống như là lấy lại sức khỏe trong những cái giờ chạy xe ngoài đường mệt mỏi.
Anh em thì cũng sẽ có động lực hơn để làm ăn, ví dụ như mà không may xảy ra tai nạn thì cũng có các hội nhóm chia sẻ giúp đỡ anh em vượt qua những khó khăn.
Điểm dừng chân đầu tiên được đặt tại số 44 đường Liên khu 16-18, phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Điểm hỗ trợ ghế ngồi, nước nóng lạnh, wifi, rửa xe, thay nhớt miễn phí và bảo dưỡng xe với mức phí ưu đãi dành cho đoàn viên nghiệp đoàn xe ôm.

Cũng theo Liên đoàn Lao động Thành phố.
Trong tháng công nhân năm 2024, Công đoàn thành phố sẽ tổ chức các hoạt động cảm ơn người lao động.
Trao tặng mái ấm công đoàn và thăm hỏi tặng hơn 1.200 phần quà cho công nhân bị tai nạn lao động.
Với tổng số tiền chăm lo dự kiến khoảng 740 triệu đồng.
Thưa quý vị, một trong những thành công của mỗi người nghệ sĩ là tìm được mảnh đất nghệ thuật cho riêng mình.
Điều đó giống như sự gắn bó của cố nhạc sĩ Phó Đức Phương.
Với các ca khúc về miền quê hay những ca khúc của nhạc sĩ Thế Hiển.
Thể hiện sự ngợi ca người chiến sĩ quân đội nhân dân Việt Nam.
Còn hình ảnh vẻ đẹp của người lao động dường như đều đã được khắc họa rõ nét nhất.
Qua những giai điệu ca từ của cố nhạc sĩ Hoàng Vân.
Và sẽ thật ý nghĩa nếu như chúng ta có thể nhớ lại những sáng tác ấy của ông.
Trong không khí của Ngày Quốc tế Lao động hôm nay. Tâm hồn em tươi mát xanh như bóng lá bàng, trái tim em đỏ nhiệt tình như hoa phượng vĩ. Nhạc sĩ Hoàng Vân sinh năm 1930, tên thật là Lê Văn Ngọ, quê gốc ở Hà Nội, là nhạc sĩ nổi tiếng của nền âm nhạc Việt.
Với những đóng góp và cống hiến mà nhạc sĩ Hoàng Vân để lại cho kho tàng âm nhạc Việt Nam.
Những ca khúc ngành ca như bài ca xây dựng, Người giáo viên nhân dân.
Tôi là người thợ lò vẫn sẽ sống mãi trong trái tim những người yêu nhạc.
Để hình ảnh cao đẹp về người lao động, đức tính cần cù, chịu thương chịu khó của dân tộc Việt Nam.
Vẫn sẽ sống mãi, thật đời thật tình như chính con người cố nhạc sĩ Hoàng Vân.
thương tín tp hà nội là một ví dụ
Thành công. Sau đây là ghi nhận tại Đảng bộ xã Vân Tảo, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội là một ví dụ. Thôn Sâm Động, xã Vân Tảo, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội có 456 hộ gia đình và khoảng 2.000 nhân khẩu.
Dự án đường vành đai 4 đi qua, thôn Sâm Động mất 2,7 hecta đất thổ cư, đất vườn và gần 14 hecta đất nông nghiệp.
Cùng với đó là khoảng 180 hộ có diện tích đất sản xuất nông nghiệp phải di rời, bồi thường.
Và 104 hộ phải di rời đến khu ở mới. Các cái việc rất là khó khăn bởi vì trong cái diện tích đất ở thì nó bao gồm cả đất ao, đất vườn, đấy, nó không đồng bộ. Ban chỉ ủy cũng phối hợp với các ngành đoàn thể họp rất.
Luôn xác định công tác di rời giải phóng mặt bằng từ trước tới nay luôn là một công việc rất khó khăn và phức tạp.
Nếu không có sự đồng thuận của nhân dân sẽ không thể làm tốt được.
Mà muốn có được sự đồng thuận, phải lắng nghe, thấu hiểu và chia sẻ cùng nhân dân.
Để từ đó báo cáo đề xuất với cấp trên xem xét và giải quyết kịp thời.
Chúng tôi làm tốt công tác tuyên truyền vận động để làm sao có sự đồng thuận cao nhất của toàn thể nhân dân.
Bên cạnh đó là chúng tôi cũng phải tập trung lãnh đạo và lắng nghe, tiếp thu cái ý kiến.
Đảm bảo được cái tâm tư tình cảm, những cái nguyện vọng chính đáng của người dân.
Để mình có cái báo cáo đề xuất với các cấp trong cái vấn đề xem xét.
Vì chúng ta có quan tâm tới cái lợi ích chính đáng của người dân.
Thì người dân mới tin tưởng và chấp hành theo cái sự lãnh đạo chỉ đạo của chi ủy chi bộ.
Cứ thế với phương châm trọng dân, gần dân, hiểu dân và có trách nhiệm với dân.
Mọi thông tin công việc liên quan đến quyền, lợi ích.
Nghĩa vụ của nhân dân đều được Đảng ủy xã Vân Tảo công khai.
Minh bạch, đưa ra các hội nghị để dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Chúng tôi cũng đã tuyên truyền vận động được bà con dân là di chuyển 39 ngôi mộ.
Đến giữa năm 2023 thì là 100% cái diện tích đất nông nghiệp.
Và con dân là bàn giao đất để giải phóng mặt bằng.

Phải di chuyển và được tái định cư thì đến thời điểm là cuối năm.
Bà con dân là bàn giao đất để phục vụ giải phóng mặt bằng.
Cùng với đó, mọi hoạt động chuẩn bị cho khu tái định cư.
Cũng được Đảng bộ xã Vân Tảo chuẩn bị kỹ lưỡng để người dân yên tâm.
Sớm ổn định cuộc sống sinh hoạt và sản xuất tại nơi ở mới.
Yếu tố quan trọng để mà.
Tuyên truyền vận động được bà con dân là chúng ta phải nắm được cái tâm tư.
Nguyện vọng rồi cái nhu cầu thực tế của bà con dân.
Và bên cạnh cái việc này thì cán bộ đi sâu, đi sát cơ sở.
Gần gũi chia sẻ với bà con dân để tạo cái niềm tin.
Và bà con dân sẽ đồng thuận cùng với chúng tôi.
Có thể thấy tinh thần trách nhiệm cao của đội ngũ cán bộ đảng viên ở cơ sở.
Cùng các giải pháp chủ động linh hoạt.
Phù hợp với tình hình thực tiễn địa phương.
Là yếu tố quan trọng để tạo ra sự đồng thuận, ủng hộ tích cực của người dân.
Và cũng là dịp để đội ngũ cán bộ đảng viên thấm nhuần.
Và thực hành lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dân vận khéo thì việc gì cũng thành công để hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.